Từ hôm nay ngày 1 tháng 10, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ninh sẽ thực hiện thu phí lệ phí xuất nhập cảnh bằng biên lai điện tử tại 4 điểm tiếp công dân và giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh, gồm trụ sở đơn vị, Trung tâm Hành chính công tỉnh Quảng Ninh, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, huyện Vân Đồn và trạm xuất nhập cảnh Móng Cái, thành phố Móng Cái.
Việc áp dụng biên lai điện tử thay thế biên lai giấy giúp giảm chi phí, tạo thuận lợi trong quản lý, thống kê, báo cáo, nâng cao hiệu suất công việc, phù hợp với xu hướng cải cách, phát triển theo chỉ đạo và quyết tâm của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Việc làm này không chỉ nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước mà còn xóa bỏ tình trạng công dân phải sử dụng nhiều loại giấy tờ, góp phần đẩy mạnh dịch vụ công trực tuyến tại địa phương.